Chiều nay, phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ Việt Á tiếp tục phần tranh luận.
Hội đồng xét xử nghe các luật sư, các bị cáo nêu quan điểm bào chữa.
Nêu ba luận điểm bào chữa cho cựu Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long.
Người bị Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đề nghị 19 đến 20 năm tù vì nhận hối lộ 51 tỷ đồng.
Luật sư của ông Long cho rằng sai phạm của cựu Bộ trưởng Long diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh đặc thù.
Đòi hỏi cách xử lý chưa từng có tiền lệ.
Thêm vào đó, trong quá trình cấp phép chính thức, Việt Á không phải đơn vị duy nhất được công nhận.
Luật sư khẳng định cựu bộ trưởng đã thực hiện nhiệm vụ một cách không vụ lợi.
Đồng thời, cựu bộ trưởng này cũng có nhiều đóng góp trong các chiến dịch tiêm chủng thần tốc.
Phủ vaccine toàn dân với tỷ lệ cao top đầu thế giới.
Nêu quan điểm luận tội sáng nay, Viện Kiểm sát cho rằng sai phạm của ông Long gây nhức nhối trong dư luận.
Kéo theo hàng loạt sai phạm của các bị cáo khác.
Trong khi ngân sách nhà nước đang phải gồng mình để bù đắp các thiệt hại do dịch bệnh gây ra.
Ông Long lại gợi ý đề nghị Việt chi số tiền đặc biệt lớn cho mình.